Giá xăng dầu tăng cao trong thời gian gần đây, trong khi giá hải sản lại có xu hướng giảm.
Đã ảnh hưởng trực tiếp đến nghề khai thác hải sản và đời sống của ngư dân.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều ngư dân không còn mặn mà ra khơi, tàu cá nằm bờ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Vừa cập bờ sau gần nửa tháng ra khơi, tàu ông Trần Văn Sung khai thác được hơn 8 tấn hải sản các loại.
Thế nhưng ông cũng như bạn tàu đều không mấy phấn khởi.
Bởi mỗi chuyến ra khơi, tàu ông phải mất khoảng 3.000 lít dầu.
Trong khi giá xăng dầu đang tăng cao mà giá hải sản lại rẻ.
Khiến cho chuyến biển này của ông dù bội thu vẫn thua lỗ. Hiện tại thì bây giờ dịch bệnh nó khó khăn, có mắm là người dân mua là nó.
Nhiên liệu chiếm từ 50 đến 70% chi phí của mỗi chuyến biển.
Vì vậy mà giá xăng dầu tăng cao đã tạo áp lực rất lớn cho hoạt động khai thác hải sản.
Nhiều ngư dân không còn mặn mà chuyện ra khơi, thậm chí chấp nhận để tàu nằm bờ nhiều tháng trời.
Vì càng ra khơi càng thua lỗ.
Giá xăng dầu tăng cao không chỉ khiến cho việc khai thác hải sản thua lỗ mà về lâu dài còn ảnh hưởng rất lớn đến nghề biển.
Bởi thu nhập không cao, nhiều tàu cá nằm bờ thời gian dài khiến người lao động trên tàu cũng tìm cách chuyển nghề.
Vì vậy mà khi giá xăng dầu bình ổn trở lại thì tình trạng thiếu hụt lao động tàu cá lại diễn ra.